Của người khác. Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hải An, thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Linh sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại 45 Nguyễn Hồng Quân.
Phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm đầu lông mày trái.
Và đối tượng Lê Đại Dương, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại 8/299 Bùi Thị Tự Nhiên.
Phường Đông Hải 1.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên trước mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.